Thêm hơn 200 tù binh Nga và Ukraine đã được trao đổi sau các cuộc đàm phán giữa hai nước.
Đây là một cử chỉ thiện chí giữa lúc cuộc xung đột Nga-Ukraine vẫn đang diễn ra hết sức khốc liệt.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga, 90 quân nhân Nga đã được trả về từ lãnh thổ do chế độ Kiev kiểm soát.
Máy bay của lực lượng hàng không vận tải quân sự sẽ đưa những người được thả về Moscow để điều trị và phục hồi.
Tất cả các quân nhân đều được cung cấp sự hỗ trợ cần thiết về y tế và tâm lý.
Trong khi đó, 130 người Ukraine đã trở về quê hương trong khuôn khổ trao đổi tù binh chiến tranh với Nga, trong số họ có 4 phụ nữ.
Cuộc trao đổi tù binh gần nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra vào ngày 16 tháng 2.
Bộ Quốc phòng Nga thông báo 101 quân nhân Nga đã được trả tự do, còn phía Kiev là 100 quân nhân.